Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cũng vừa ban hành quyết định Hà Nội cho phép mở hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Có nghĩa là chỉ bán mang về, kinh doanh văn phòng phẩm tại các quận huyện chưa ghi nhận ca nhiễm trong cộng đồng.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, hiện trên địa bàn chỉ còn một quận có nguy cơ rất cao là Thanh Xuân.
Hai quận có nguy cơ cao là Hoàng Mai, Đống Đa.
9 quận huyện có nguy cơ là Ba Đình, Gia Lâm, Hai Bà Trưng, Hoài Đức, Hoàn Kiếm, Hà Đông, Thanh Trì, Thường Tín, Đan Phượng.
Và 18 quận huyện thị xã còn lại ở mức bình thường mới.
Cũng theo quyết định mới ban hành, các quận huyện không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới trong cộng đồng.
Từ ngày 3 tháng 9 đến nay, có thể sẽ được mở lại một số cơ sở kinh doanh theo quy định.
Cụ thể, cơ sở kinh doanh văn phòng phẩm, sách thiết bị, đồ dùng học tập.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ sửa chữa phương tiện giao thông điện tử.
Điện lạnh và đồ gia dụng.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán hàng mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Chủ các cơ sở kinh doanh dịch vụ phải cam kết và chịu trách nhiệm thực hiện nghiêm.
Các biện pháp phòng chống dịch theo đúng quy định.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, trong cuộc họp báo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Ông Lê Hòa Bình, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết.
Thành phố vừa ban hành kế hoạch thực hiện biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó thì thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục.
Giãn cách xã hội và các biện pháp phòng chống dịch trên toàn địa bàn.
Theo chỉ thị 16 từ giờ ngày 16 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9.
Các giấy đi đường công an đã cấp cho 17 nhóm công việc được ra đường.
Tiếp tục có hiệu lực đến hết ngày 30 tháng 9.
Các địa bàn cơ bản kiểm soát được dịch như là quận 7, Củ Chi, Cần Giờ.
Ban quản lý các khu chế xuất và công nghiệp.
Và ban quản lý khu công nghệ cao sẽ thí điểm người dân được đi chợ.
Một lần mỗi tuần, bổ sung các lĩnh vực sản xuất được hoạt động.
Theo kế hoạch của Ủy ban nhân dân các địa phương, tuân thủ tiêu chí an toàn phòng dịch.
Ông Lê Hòa Bình cũng cho biết sắp tới ba địa bàn và hai đơn vị trên.
Sẽ thí điểm 2 tuần thẻ xanh covid gắn với mã QR code cá nhân.
Cùng với thực hiện 5K và xét nghiệm kháng nguyên định kỳ cho người dân.
Từ ngày 16 tháng 9, đội ngũ giao hàng sử dụng công nghệ như là shipper.
Được hoạt động từ 6 giờ đến 21 giờ, đi liên quận nhằm tạo tiện lợi đáp.
Ứng nhu cầu của người dân mua hàng, shipper phải xét nghiệm gộp 3 tần suất 2 ngày một lần.
Thành phố hỗ trợ kinh phí.
Ngoài ra các hộ kinh doanh được hoạt động từ 6 h đến 21.
Ở các ngành nghề như dịch vụ biêu chính viễn thông, thiết bị tin học.
Thiết bị dụng cụ học tập, dịch vụ ăn uống không phục vụ tại chỗ.
Hoạt động phương thức ba tại chỗ, chỉ bán mang đi thông qua đặt hàng trực tuyến.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Mời làm việc đối với một chủ tài khoản sinh năm 2005, trú tại phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Để xác minh làm rõ về hành vi đăng tải nội dung sai sự thật trên mạng xã hội.
Vào khoảng 12 h 2 phút ngày 14 tháng 9, người này sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Để đăng tải thông tin sai sự thật về tình hình dịch COVID-19 tại Bạc Liêu.
Đồng thời khi có người vào bình luận trên bài đăng này.
Chủ tài khoản còn trả lời.
Bình luận với nội dung sắp phong tỏa hết rồi.
Bài viết đã thu hút nhiều lượt thích và bình luận, làm cho rất nhiều người dân trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Bất chấp việc đang thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ đến các cửa hàng, chợ, siêu thị.
Để tìm mua hàng, không đảm bảo khoảng cách an toàn, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh covid mười chín trong cộng đồng.
Qua làm việc với cơ quan công an, chủ tài khoản đã thừa nhận thông tin mà bản thân đăng trên mạng xã hội.
Là sai sự thật nên đã xóa bỏ bài đăng, viết cam kết không tái phạm, đồng thời đăng thông tin đính chính trên tài khoản Facebook của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và thi hành quyết định tạm giữ đối với Phạm Quốc Kha, sinh năm 1994, trú tại thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Sau khi Phạm Quốc Kha cùng với Trần Ngọc Diệu sinh năm 1993, trú tại xã Vĩnh Trung và hai người bạn khác nhậu xong.
Thì cả nhóm rủ nhau đi câu cá. Khi đến chốt phong tỏa cố định liên xã tại thôn Gò Dệnh, Vịnh Hiệp.
Mặc dù có hai dân quân tự vệ đang làm nhiệm vụ nhưng Kha vẫn cố tình tháo rỡ hàng rào để đi qua.
Khi bị ngăn cản, Kha và Diệu đã dùng lời lẽ lăng mạ đe dọa hai đồng chí.
Sau đó Kha đã cầm một đĩa nhựa cứng ném thẳng vào đầu.
Một dân quân tự vệ gây thương tích chảy máu rồi lên xe máy bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tiến hành truy xét, công an thành phố Nha Trang đã đưa ra các đối tượng về trụ sở làm việc.
Tại đây, Kha và Diệu đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, trong khi cả hệ thống chính trị thì đang căng mình chống dịch.
Các cấp các ngành vào cuộc quyết liệt khẩn trương.
Người dân cả nước nói chung và tỉnh Quảng Nam nói riêng cũng đang phải gồng mình phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thì nhiều loại tội phạm lại có.
Xu hướng diễn biến phức tạp, trong đó đáng chú ý là tội phạm đánh bạc.
Tội phạm đánh bạc không chỉ gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Mà còn là nguy cơ khiến cho dịch bệnh lây lan.
Bất chấp tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn đang diễn biến phức tạp.
Một số đối tượng đã tụ tập để đánh bạc.
Với tinh thần vừa phòng chống dịch COVID-19, vừa đảm bảo an ninh trật tự và kiên quyết đấu tranh tội phạm.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã liên tiếp triệt xóa nhiều tụ điểm đánh bạc.
Trong đó, nhiều tụ điểm cờ bạc theo hình thức truyền thống, đánh bài các kiểu ăn thua bằng tiền.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Quảng Nam đã kiên quyết trong đấu tranh phòng chống tội phạm về đánh bạc.
Tình hình có giảm xuống nhưng vẫn tiềm ẩn.
Có nguy cơ trỗi dậy, nhất là trong thời điểm dịch bệnh Covid-19 hoành hành.
Các đối tượng cầm đầu thường luôn tìm cách tổ chức cờ bạc để thu lợi.
Lợi dụng việc các lực lượng chức năng tập trung vào việc chống dịch.
Nên manh nha tổ chức hoạt động cờ bạc.
Đối với tội phạm cờ bạc truyền thống.
Các đối tượng thường lợi dụng các vùng giáp ranh về địa giới hành chính.
Xa dân cư, vắng vẻ, địa hình hiểm trở để tổ chức hoạt động.
Bọn chúng lôi kéo bộ phận người lao động vì dịch bệnh đang thiếu việc làm.
Mà do ảnh hưởng dịch bệnh mà vào cái tệ nạn cờ bạc.
Không chỉ đánh bạc theo hình thức truyền thống.
Các đối tượng còn tổ chức nhiều hình thức đánh bạc khác như ghi số đề.
Và đặc biệt là sử dụng công nghệ cao để cá độ bóng đá.
Ngày 11 tháng 7 năm 2021, Công an huyện Nam Trà My phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Thuộc công an tỉnh tiến hành triệt xóa hai tụ điểm đánh bạc.
Tại xã Trà Mai, huyện Nam Trà My, bắt 21 đối tượng liên quan.
Ban đầu xác định từ ngày 12 tháng 6 đến ngày 11 tháng 7 năm 2021.
Nhóm đối tượng trên đã tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Với hình thức ghi số.

Với tổng số tiền gần 5 tỷ đồng.
Trước đó, đầu tháng 7 năm 2021, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh đã tổ chức triệt xóa đường dây hoạt động phạm tội.
Tổ chức đánh bạc, đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Thắng thua bằng tiền, qua đó bắt 6 đối tượng liên quan.
Từ ngày 17 tháng 6 năm 2021 đến khi bị bắt, tổng số tiền tổ chức cá cược.
Là trên 50 tỷ đồng.
Đối tượng đều thực hiện trên không gian mạng với thủ đoạn rất tinh vi.
Nên việc đấu tranh triệt phá gây không ít khó khăn cho lực lượng điều tra.
Tính từ thời điểm dịch COVID-19 lần thứ tư bùng phát đến nay.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã điều tra xử lý 71 vụ.
Đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Hoạt động của tội phạm đánh bạc không chỉ gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Tại địa phương mà còn là nguy cơ lây lan dịch bệnh covid mười chín rất lớn.
Vì các đối tượng từ nhiều địa phương tụ tập đánh bạc, ăn ở cùng nhau.
Có nhiều thời gian tiếp xúc với nhau nên nguy cơ lây lan dịch bệnh cao.
Phần lớn các đối tượng thiếu ý thức trong phòng chống dịch bệnh.
Cho mình cũng như cho người khác, không có biện pháp bảo vệ.
Cũng không thực hiện cái 5K của chính phủ quy định.
Đây là những nguyên nhân để dễ lây lan dịch bệnh.
Tuy nhiên, không phải vì dịch bệnh mà lực lượng cảnh sát hình sự.
Buông lỏng quản lý, đấu tranh triệt để triệt phá loại hình tội phạm này.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam.
Sẽ tiếp tục đấu tranh mạnh với các loại tội phạm nói chung.
Tội phạm đánh bạc nói riêng để đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như công tác đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã điều tra làm rõ.
Và bắt giữ 11 đối tượng dùng hung khí nguy hiểm như dao, vỏ chai bia.
Đi xe máy đuổi đánh chém nhau gây dối trật tự công cộng.
Trên các tuyến đường của thành phố Thanh Hóa đã khiến cho một người tử vong.
Do mâu thuẫn, nhóm đối tượng gồm Nguyễn Tùng Dương.
Chú tệ phường Đông Vệ thành phố Thanh Hóa cùng với 10 đối tượng khác.
Đã mang theo dao, vỏ chai bia đi xe máy đuổi đánh nhau với nhóm đối tượng khác.
Trên các tuyến đường từ Hạc Thành đến đoạn cầu Hạc, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa.
Quá trình đuổi đánh nhau, đối tượng Nguyễn Tùng Dương đã sử dụng dao nhọn dài khoảng 50 cm.
Phóng trúng đầu làm một thanh niên trong nhóm khác tử vong trên đường đi cấp cứu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã ra lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp và thi hành quyết định tạm giữ đối với Phạm Quốc Kha.
Sinh năm 1994, trú tại thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Sau khi Phạm Quốc Kha cùng với Trần Ngọc Diệu sinh năm 1993, trú tại xã Vĩnh Trung và hai người bạn khác.
Nhậu xong thì cả nhóm đã rủ nhau đi câu cá. Khi đến chốt phong tỏa cố định liên xã tại thôn Gò Dệnh.
Vĩnh Hiệp. Mặc dù có hai dân quân tự vệ đang làm nhiệm vụ, nhưng Kha vẫn cố tình tháo dỡ hàng.
Rào chốt để đi qua. Khi bị ngăn cản, Kha và Diệu đã dùng lời lẽ lăng mạ đe dọa hai đồng chí.
Sau đó Kha đã cầm một cái đĩa nhựa cứng đã ném thẳng vào đầu một dân quân tự vệ.
Thương tích chảy máu rồi lên xe máy bỏ trốn khỏi hiện trường. Tiến hành truy xét.
Công an thành phố Nha Trang đã đưa các đối tượng về trụ sở để làm việc và tại đây thì Kha và Diệu.
Đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Vào ngày hôm nay, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phối hợp với công an tp Huế đã bắt giữ đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng bị bắt giữ là Đinh Trung Kiên, sinh năm 1996, trú tại thị xã Hương Thủy.
Theo điều tra ban đầu, đối tượng Kiên đã sử dụng nhiều tài khoản Facebook để đăng tải các bài viết với nội dung.
Mua bán, cung cấp sỉ lẻ các loại khẩu trang với số lượng lớn. Người có nhu cầu mua sẽ trực tiếp liên hệ với Kiên.
Qua Facebook Messenger hoặc qua số điện thoại do Kiên cung cấp. Sau khi trao đổi và thống nhất thỏa thuận.
Kiên yêu cầu nạn nhân chuyển trước toàn bộ hoặc đặt cọc trước một phần tiền. Khi nhận được tiền, Kiên đã cắt đứt.
Liên lạc, chặn Facebook và chiếm đoạt số tiền này. Bằng thủ đoạn như vậy thì từ tháng 4 năm 2021 đến nay.
Đinh Trung Kiên đã lừa đảo chiếm đoạt của 151 bị hại trên cả nước với tổng số tiền chiếm đoạt là hơn 135 triệu đồng.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương vừa phát hiện bắt quả tang một ổ nhóm gồm có 6 đối tượng.
Đánh bạc tại phường An Sinh, thị xã Kinh Môn, thu giữ tại hiện trường số tiền gần 140 triệu đồng.
Tại nhà đối tượng Nguyễn Thị Miền sinh năm 1980, trú tại thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, lực lượng công an phát hiện.
Sáu đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức đánh ba cây gồm Nguyễn Thị Miền là chủ nhà, Nguyễn Đức Vinh, Hoàng Văn Việt.
Nguyễn Doãn Hưởng, Nguyễn Đức Thiện, Nguyễn Đức Liên đều trú tại thị xã Kinh Môn. Lực lượng công an thu giữ tại chiếu bạc.
Số tiền là 92 triệu 450 nghìn đồng, 36 quân bài tú lơ khơ, thu giữ trên người các đối tượng tổng số tiền là 45 triệu 300 nghìn đồng.
Ban Nội chính Trung ương, Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Thanh tra Chính phủ, Kiểm toán Nhà nước.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Tòa án Nhân dân tối cao, Bộ Tư pháp đã phối hợp tổ chức hội nghị toàn quốc các cơ quan nội chính.
Triển khai nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng. Hội nghị diễn ra dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các cơ quan nội chính ở Trung ương. Dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, lãnh đạo các cơ quan nội chính trung ương và địa phương. Về phía Bộ Công an có Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an cùng các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Hội nghị được diễn ra theo hình thức trực tuyến. Đây là lần đầu tiên hội nghị toàn quốc của tất cả các cơ quan nội chính được tổ chức.
Báo cáo tại hội nghị cho biết, trong nhiệm kỳ đại hội 12 của Đảng, các cơ quan nội chính đã có rất nhiều cố gắng, nỗ lực, quyết tâm cao, đạt nhiều kết quả rất quan trọng, khá toàn diện nổi bật.
Các cơ quan nội chính đã thực hiện tốt chức năng tham mưu chiến lược, đề xuất với Đảng, Nhà nước nhiều chủ trương, chính sách lớn về lĩnh vực nội chính, phòng chống tham nhũng và cải cách tư pháp.
Các cơ quan nội chính đã nghiên cứu, tham mưu ban hành nhiều chiến lược, chủ trương, giải pháp, quy định mới, mạnh mẽ, quyết liệt về quân sự, quốc phòng, bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm, kiểm tra giám sát, thi hành kỷ luật, thanh tra, kiểm toán, quản lý kinh tế xã hội, phòng chống tham nhũng và cải cách tư pháp, góp phần hoàn thiện hệ thống thể chế, pháp luật, siết chặt kỷ luật, kỷ cương của Đảng và bộ máy nhà nước.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới. Tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có bài phát biểu chỉ đạo, trong đó đánh giá cao vị trí vai trò quan trọng của các cơ quan nội chính trong hệ thống chính trị.
Đây là những cơ quan tham mưu cho Đảng và Nhà nước lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện các nhiệm vụ bảo vệ độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, bảo vệ nhân dân, bảo vệ Đảng, Nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, bảo vệ công lý, bảo vệ quyền con người, quyền công dân, bảo vệ lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, xây dựng Đảng, nhà nước trong sạch vững mạnh.
Các đồng chí là đội quân xung kích nòng cốt, đội quân của sức mạnh và ý chí tiến công, sẵn sàng có mặt ở bất cứ nơi nào, làm bất cứ việc gì, trong bất kỳ hoàn cảnh nào khi nhân dân cần, Đảng cần.

Chính, các đồng chí đã tạo dựng được hình ảnh đẹp của cán bộ chiến sĩ cách mạng trong lòng nhân dân, góp phần củng cố tăng cường niềm tin của nhân dân với Đảng, Nhà nước và chế độ.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu các cơ quan nội chính tập trung thực hiện tốt 7 nhiệm vụ.
Trong đó phải luôn nắm vững, nắm chắc và thực hiện đúng chức năng nhiệm vụ quyền hạn của mình.
Phải đúng vai, thuộc bài, thực sự am hiểu pháp luật, nắm vững, nắm chắc các nguyên tắc, quy chế, quy định.
Chủ động dự báo sớm, đánh giá đúng tình hình, nhận diện rõ các nguy cơ để kịp thời tham mưu cho Đảng, Nhà nước.
Các giải pháp bảo vệ lợi ích quốc gia, dân tộc, đảm bảo an ninh trật tự.
Các đồng chí phải luôn luôn cảnh giác, nhạy bén, chủ động chuẩn bị về mọi mặt.
Có nhiều cái dự án dự báo chiến lược, giữ vững thế chủ động chiến lược.
Sẵn sàng có các phương án bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ.
Và giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống.
Nắm vững và vận dụng nhuần nhuyễn bài học của ông cha ta, dựng nước đi đôi với giữ nước, giữ nước từ khi nước chưa nguy.
Có kế hoạch ngăn ngừa, loại bỏ các nguy cơ chiến tranh xung đột từ sớm, từ xa.
Phát hiện sớm và xử lý kịp thời những nhân tố bất lợi, nhất là những nhân tố có thể gây đột biến.
Đẩy mạnh đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu và hoạt động chống phá của.
Các thế lực thù địch phản động và cơ hội chính trị, chủ động xử lý kịp thời hiệu quả các vấn đề phức tạp.
Nổi lên về an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Những bức xúc khiếu kiện đông người kéo dài phức tạp, phải ứng phó nhanh.
Với một số đe dọa an ninh phi truyền thống, tuyệt đối không được chủ quan, tuyệt đối không được để bị động bất ngờ.
Tăng cường kiềm lực quốc phòng và an ninh, đủ khả năng huy động.
Để xử lý có hiệu quả các tình huống nảy sinh, tiếp tục triển khai thực hiện toàn diện, đồng bộ các chiến lược quốc phòng an ninh.
Xây dựng và phát triển mạnh mẽ thế trận lòng dân, thế trận quốc phòng toàn dân và thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Làm nền tảng cho sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc, kết hợp chặt chẽ hiệu quả giữa củng cố tăng cường quốc phòng an ninh với phát triển kinh tế xã hội.
Tổng Bí thư nhấn mạnh cần nâng cao vai trò trách nhiệm các cơ quan nội chính.
Kiên quyết, kiên trì đấu tranh, ngăn chặn, đẩy lùi tham nhũng, lãng phí, tiêu cực, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Không bị tác động không trong sáng bởi bất cứ tổ chức cá nhân nào.
Đồng chí Tổng Bí thư chỉ rõ, quân đội là quân đội nhân dân, công an là công an nhân dân, viện kiểm sát là viện kiểm sát nhân dân.
Tòa án là tòa án nhân dân, đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý, nhân dân làm chủ.
Có nghĩa là chúng ta đều là công bộc, là đầy tớ của nhân dân, từ nhân dân mà ra.
Vì nhân dân mà phục vụ.
Tổng Bí thư cũng căn dặn mỗi cán bộ chiến sĩ, công chức các cơ quan nội chính.
Luôn cảnh giác, tỉnh táo, không ngừng tu dưỡng, rèn luyện bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức, tác phong công tác, lối sống.
Phải có bản lĩnh, có dũng khí bảo vệ cái đúng, đấu tranh chính trực.
Và đặc biệt bản thân phải liêm, phải sạch, biết gương mẫu giữ mình.
Chậm liêm sỉ, không chịu bất kỳ sức ép nào.
Bất kỳ sự cám dỗ mua chuộc nào, thực sự công tâm, khách quan, phụng công thủ pháp.
Chí công vô tư phải là những bao công trong thời đại ngày nay.
Phải có trái tim sục sôi bầu nhiệt huyết cách mạng, sẵn sàng hành động vì nước vì dân.
Phải có cái đầu đầy bản lĩnh và trí tuệ để khó khăn nào cũng vượt qua, kẻ thù nào cũng đánh thắng.
Phải có đôi chân vững chắc và bàn tay sạch để đứng vững.
Đứng thẳng và khước từ mọi sự cám dỗ tầm thường, giữ danh dự của người cán bộ nội chính.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tin tưởng với truyền thống đoàn kết, tinh thần trách nhiệm cao.
Các cơ quan nội chính sẽ triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Tiếp tục đổi mới mạnh mẽ tổ chức và phương thức hoạt động, đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Đóng góp to lớn hơn nữa vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong khuôn khổ hội nghị toàn quốc.
Các cơ quan nội chính triển khai nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Thiếu tướng Vũ Hồng Văn, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã có bài phát biểu tham luận.
Về hiệu quả trong công tác xây dựng, tổ chức cán bộ.
Và hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm tại Công an tỉnh Đồng Nai.
Thiếu tướng Vũ Hồng Văn, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Quán triệt thực hiện nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị và chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Thường trực Tỉnh ủy về công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức rà soát khung tiêu chuẩn, tiêu chí để bố trí cán bộ ở từng cấp công an.
Triển khai tổ chức bộ máy mới tại các phòng nghiệp vụ và công an cấp huyện.
Theo hướng tập trung, thống nhất, chuyên sâu, vì việc mà bố trí người.
Một người có thể làm nhiều việc và tập trung tăng cường cho lực lượng công an cơ sở.
Cho lực lượng trực tiếp chiến đấu.
Công an Đồng Nai đã giảm được 19 đầu mối đơn vị cấp phòng và 130 đơn vị đầu mối cấp đội.
Thực hiện mệnh lệnh của đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Giao công an toàn quốc đấu tranh triệt xóa tội phạm băng nhóm với yêu cầu.
Nơi nào còn băng nhóm tội phạm thì lực lượng công an ở nơi đó không hoàn thành nhiệm vụ.
Trách nhiệm của lực lượng công an là phải triệt xóa bằng được, triệt xóa hết các băng nhóm tội phạm.
Công an tỉnh đã tham mưu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai ban hành nghị quyết số 16.
Về tăng cường sự lãnh đạo của các cấp ủy Đảng trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm trên địa bàn tỉnh.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Qua đó đã tạo ra sức mạnh tổng hợp khí thế tấn công mới, huy động tổng lực các lực lượng, phương tiện.
Liên tục ra quân mở các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
trách nhiệm của lực lượng công an là phải triệt xóa bằng được triệt xóa hết các băng nhóm tội phạm
Về các vụ án điển hình, Thiếu tướng Vũ Hồng Văn đã báo cáo kết quả đấu tranh giai đoạn 1.
Chuyên án về đường dây buôn lậu xăng giả do Bộ trưởng Bộ Công an giao Công an tỉnh Đồng Nai.
Chủ trì đấu tranh và được Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo.
Thiếu tướng Vũ Hồng Văn cho biết, đến nay, Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố trên 70 bị can với 6 tội danh được quy định tại Bộ Luật Hình sự.
Đồng thời, Công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp chặt chẽ với Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng để khởi tố 13 bị can trong chuyên án thuộc thẩm quyền điều tra của Bộ Quốc phòng.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Tăng cường quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Trung Quốc ngày càng phát triển, có hiệu quả thiết thực, đáp ứng nguyện vọng và lợi ích của nhân dân hai nước.
Đây là nội dung chính được thảo luận tại cuộc hội đàm trực tuyến giữa Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam và đồng chí Quách Thanh Côn, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Ủy ban Chính pháp Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Dự hội đàm có Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc tổ chức thành công lễ kỷ niệm 100 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Trung Quốc. Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Trung Quốc sẽ đạt được thắng lợi to lớn hơn nữa, đưa đất nước sớm hoàn thành cơ bản mục tiêu hiện đại hóa năm 2035 và trở thành cường quốc vào năm 2045.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, điều này thể hiện mối quan hệ truyền thống, hữu nghị của hai đảng, hai nhà nước ngày càng được thắt chặt, không ngừng thúc đẩy quan hệ phát triển toàn diện, đi vào chiều sâu.
Tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và đồng chí Quách Thanh Côn đã thống nhất tham mưu với lãnh đạo Đảng, Nhà nước, hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Tăng cường phối hợp trong trao đổi thông tin về tình hình thế giới, khu vực, đẩy mạnh hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư song phương.
Theo hướng thực chất, cân bằng và lành mạnh khi dịch COVID-19 được kiểm soát, quan tâm thúc đẩy phối hợp thực chất hơn nữa trong quản lý xuất nhập cảnh.
Ngăn chặn các hoạt động đưa người qua biên giới bất hợp pháp, đảm bảo an ninh an toàn cho cơ quan, doanh nghiệp, công dân nước này sinh sống, đầu tư, làm việc ở nước bên kia.
Tăng cường hợp tác chặt chẽ và kịp thời giữa lực lượng chức năng hai nước trong phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm.